Công an huyện Yên Châu, tỉnh Sơn La vừa phá thành công chuyên án ma túy, bắt ba đối tượng gồm Sồng Lao Khua, trú tại xã Phiêng Khoài, huyện Yên Châu, Vàng Thị Thu, trú tại xã Cò Nòi, huyện Mai Sơn và Sể Thị Má, trú tại xã Mường Cồm, tỉnh Điện Biên về hành vi vận chuyển, mua bán trái phép chất ma túy.
Vật chứng thu giữ 16.500 viên ma túy tổng hợp có khối lượng hơn 1,5 kg, một xe ô tô, một xe mô tô và nhiều vật chứng khác có liên quan.